Tính đến nay, Việt Nam đã chữa khỏi 840.402 bệnh nhân, còn gần 3.300 bệnh nhân nặng.
Tổng số liều vaccine phòng covid mười chín đã được tiêm là trên 89,6 triệu liều.
Ngày 7 tháng 11, trên địa bàn thành phố Hà Nội ghi nhận 81 ca dương tính với virus SARS-CoV-2.
Trong đó có 45 ca tại cộng đồng, 30 ca tại khu vực cách ly và 6 ca tại khu vực phong tỏa.
Trong ngày hôm qua, cơ quan chức năng phòng chống dịch Hà Nội liên tiếp phát đi thông báo khẩn.
Tìm người đến các địa điểm có liên quan đến các ca mắc covid mười chín trên địa bàn thành phố.
Liên quan đến thông tin lan truyền trên mạng xã hội, Sở Y tế ra thông báo khẩn.
Tìm người đi trên tuyến đường sắt Cát Linh Hà Nội vào ngày 7 tháng 11.
Tuy nhiên, đại diện Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật Hà Nội thì cho biết đây là thông tin không chính xác.
Tại thời điểm 19 h 25 phút ngày 7 tháng 11 thì trung tâm chưa hề phát đi thông báo tìm người.
Đi trên tuyến đường sắt Cát Linh Hà Đông như là thông tin lan truyền trên mạng.